Tại cửa khẩu Tà Lùng, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng đã diễn ra chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung lần thứ 5 năm 2015.
Dưới sự chủ trì của Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Và Thượng tướng Ngụy Phượng Hòa, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc là hoạt động nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị, xây dựng tình cảm hữu nghị, đoàn kết.
Thúc đẩy hợp tác thực chất giữa lực lượng bảo vệ biên giới hai nước, chính quyền địa phương và nhân dân khu vực biên giới.
Góp phần xây dựng đường biên giới Việt Nam Trung Quốc hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác, phát triển. Thông qua giao lưu nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị, tình cảm hữu nghị, đoàn kết, thúc đẩy hợp tác thực chất giữa lực lượng bảo vệ biên giới hai nước, góp phần xây dựng đường biên giới Việt Nam.
Trung Quốc hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển. Nhân dịp này, đoàn đại biểu quân sự Trung Quốc và Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã trồng cây lưu niệm và cắt băng khánh thành Trung tâm Văn hóa hữu nghị tại xã Tà Lùng, huyện Phục Hòa.